Người bệnh 51 tuổi này luôn tự tin vào sức khỏe của mình, để rồi cơn nhồi máu cơ tim xảy đến bất ngờ, suýt nữa đã lấy đi tính mạng của ông. Chẩn đoán bệnh nhân bị nhồi máu cơ tim, sau đó tiến.
Gây cái tình trạng nhồi máu cơ tim cấp. Không bỏ được thuốc bác ạ. Uống thuốc thì huyết áp mới ổn, còn bỏ đi là nó sẽ lại tăng lên. Lúc đấy là lại phải vào viện cấp cứu đấy. Bệnh tim mạch là bệnh lý do rối loạn của tim và mạch máu, bao gồm các bệnh mạch vành, tăng huyết áp, bệnh động mạch ngoại vi, thấp tim, bệnh van tim, bệnh cơ tim, loạn nhịp tim.
Chính sự chủ quan của người bệnh trong việc thăm khám và điều trị khiến bệnh ngày càng nặng hơn.
Bệnh nhân này có tiền sử tăng huyết áp khoảng độ 10 năm nay. Tuy nhiên thì bệnh nhân không đi khám định kỳ đều đặn.
Đến khi tình trạng huyết áp của bệnh nhân tăng cao thì bệnh nhân mới ý thức được rằng là có vấn đề về tăng huyết áp và đi khám tại phòng khám tim mạch.
Rất nhiều người hiện tại còn chủ quan với cả cái bệnh lý tim mạch.
Điều đáng quan ngại hơn nữa đó là bệnh tim mạch ngày càng trẻ hóa.
Số lượng bệnh nhân dưới 40 tuổi đến khám và điều trị tim mạch tại các bệnh viện ngày càng gia tăng.
Như trường hợp của nam bệnh nhân mới 32 tuổi này.
Tôi là ăn uống không điều độ.
Hút thuốc, rượu bia không kiểm soát.
Nên tôi mới dẫn đến bị bệnh tim mạch. Bị.
Từ khi bị bệnh tim đến nay thì tôi cảm thấy rất là buồn.
Bệnh nhân này thì cũng đã vào viện một số lần.
Và có thể là do bệnh nhân không tuân thủ cái phác đồ điều trị về nhà.
Nên là bệnh nhân cũng hay bị cái tái lại những cái cơn tăng huyết áp hoặc là những cái rối loạn nhịp.
Ở khoa chúng tôi thì bây giờ cái tỷ lệ bệnh nhân đến.
Bệnh nhân trẻ đến khám mà bị.
Bệnh lý tim mạch rất là nhiều, có khi có những bệnh nhân chỉ dưới 40 tuổi cũng đã bị nhồi máu cơ tim cấp.
Nguyên nhân chính gây ra trẻ hóa bệnh tim mạch liên quan nhiều đến lối sống và các yếu tố nguy cơ có thể thay đổi được.
Như ăn quá mặn, ăn quá nhiều mỡ động vật, ăn uống dư thừa gây tăng cân, béo phì.
Lạm dụng rượu bia, hút thuốc lá, ít vận động hoặc không vận động thể lực và stress do áp lực của công việc.
Ngày nay những cái bệnh lý liên quan đến rối loạn chuyển hóa thì ngày càng tăng lên.
Do đó mà nó kéo theo cái hệ lụy đó là bệnh nhân cái mắc tỷ lệ mắc bệnh tim mạch ngày càng trẻ hơn.
Có thể tăng huyết áp, có thể là nhồi máu cơ tim, rối loạn chuyển hóa, các bệnh khác.
Thế thì với cái tình trạng như này thì ngày càng chúng ta càng phải quan tâm hơn đến cái sức khỏe của mình.
Tránh cái tình trạng chế độ vận động ngày càng giảm đi.
Chế độ ăn thì lại có quá nhiều cái chế độ ăn liên quan đến dầu mỡ, đặc biệt là các cái loại thức ăn nhanh, chế độ sinh hoạt không điều độ.
Theo các chuyên gia tim mạch, không bao giờ là quá muộn để bắt đầu thay đổi thói quen chăm sóc sức khỏe, lối sống khoa học để hướng tới một trái tim khỏe mạnh hơn.
Như bà Loan, thường xuyên khám sức khỏe định kỳ, tập luyện thể dục thể thao.
Nó chỉ kiểu như thở mệt thế nào đấy. Thường là hai.
Tháng thì tôi thường đến đây khám để giữ cho cái trái tim mình được khỏe mạnh.
Ngoài ra tôi ở nhà tôi tập thể dục này, thì tôi tham gia câu lạc bộ Ba Đình này, buổi chiều thì thường bơi 500-600 mét.
Nói chung là tôi vẫn cố gắng để làm thế nào cho mình khỏe mạnh.
Với bệnh nhân bị bệnh lý tim mạch thì thứ nhất là sẽ phải đi khám định kỳ.
Cái thứ hai là cũng sẽ phải tuân thủ các chế độ thuốc của bác sĩ và có một cái chế độ sinh hoạt lành mạnh.
Ngoài ra thì bệnh nhân cũng luôn biết bảo vệ cái trái tim của mình để được duy trì một cái cuộc sống, một cái chất lượng cuộc sống tốt hơn.
Từ năm 2000, Liên đoàn Tim mạch Thế giới, Tổ chức Y tế Thế giới WHO và UNESCO.
Chọn ngày 29 tháng 9 hàng năm là ngày tim mạch thế giới.
Mỗi chúng ta hãy biết bảo vệ, chăm sóc trái tim của mình để giảm thiểu nguy cơ mắc các bệnh về tim mạch.
Hướng đến một cuộc sống chất lượng và tốt đẹp hơn.
Thân mỗi người phải tự mình xác định cho mình có trách nhiệm đối với trái tim.
Luôn luôn chăm sóc đến nó, đừng để nó xảy ra rồi mới đi chữa.
Người luôn mỉm cười, tinh thần vui vẻ, sảng khoái, giảm bớt stress thì cũng là một cách để giữ trái tim khỏe mạnh.